chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Liên kết với hợp tác xã, hộ nông dân tổ chức chuỗi cung ứng nông sản thực phẩm an toàn quy mô lớn. Liên minh Hợp tác xã Việt Nam cũng đã tổ chức hệ thống 5 siêu thị kết nối với hơn 100 hợp tác xã nông nghiệp, hình thành các chuỗi cung ứng nông sản thực phẩm an toàn.
Cùng với đó, hầu hết các tỉnh đã triển khai vận động, hỗ trợ sản xuất nông sản, thủy sản theo tiêu chuẩn VietGAP.
Đến nay trên cả nước đã có trên 1.900 cơ sở được chứng nhận VietGAP, 313 trang trại và 2.502 hộ chăn nuôi được chứng nhận VietGAP.
hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Phú Yên vô cùng phấn khởi khi liên tiếp hai dự án nuôi bò sữa công nghệ cao tại hai huyện miền núi Sơn Hòa và Đồng Xuân được triển khai.
Sự kiện quan trọng chưa từng có này không chỉ làm thay đổi tập quán chăn nuôi lạc hậu, đem lại thu nhập ổn định cho nông dân, mà còn mở ra cơ hội cho nhà đầu tư thành công ở một địa bàn đầy tiềm năng còn mới mẻ này.
Những ngày đầu năm mới.
2018, người dân huyện miền núi Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên càng thêm vui khi dự án chăn nuôi bò và chế biến sữa công nghệ cao quy mô lớn nhất từ trước đến nay của tập đoàn TH với 20.000 con, tổng lượng sữa mỗi ngày là 72 tấn, vốn đầu tư là 4.570 tỷ đồng.
Cho hơn 3,5 triệu lao động, hơn 3,5 triệu lượt học sinh, sinh viên có hoàn cảnh khó khăn được học tập, xây dựng gần 10 triệu công trình nước sạch và vệ sinh môi trường nông thôn.
Thân và điều đó thật đáng trân trọng. Thưa quý vị, trải qua thời gian, hiện nay ở một số xã như Đức Vân, Bằng Vân, Thượng Ân của huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn, người dân vẫn lưu giữ được nhiều ngôi nhà có kiến trúc khá độc đáo, được xây dựng cách đây vài chục năm.
Gắn liền với đời sống một số người dân tộc thiểu số như là Tày, Hoa, hiện nay những ngôi nhà có tuổi đời khá lâu này trở nên nổi bật trong nhịp sống hiện đại ngày hôm nay.
Xen lẫn với những ngôi nhà xây mái ngói hiện đại, những ngôi nhà như thế này ở xã Đức Vân đã có tuổi đời khoảng 60 năm.
Trải qua nhiều thăng trầm, những ngôi nhà có kiến trúc khá độc đáo này vẫn tồn tại gắn bó với người dân nơi đây.
Các cụ hồi xưa thì đều có tư tưởng kiến trúc giống nhau. Vật liệu chính của ngói là đất, gạch là các cụ tự làm, tự đóng, tự nung.
Nói chung là các kể cả thế hệ trước đến bây giờ thì vẫn muốn giữ cái bản sắc dân tộc riêng của địa phương, nên là vẫn cần giữ được cái nét truyền thống này.
Đặc điểm nổi bật của những ngôi nhà này là được làm theo khuôn mẫu khá giống nhau. Nhà thường có mặt tiền khá hẹp, dù không phải là nhà ống nhưng cách sắp xếp không gian lại theo chiều sâu của ngôi nhà.
Những gian ngoài, gia chủ sử dụng để tiếp khách. Những gian bên trong là phòng ngủ cho các thành viên trong gia đình, bếp nấu ăn và những công trình phụ khác được xây dựng cuối và liền kề với nhà.
Ban thờ được đặt ở vị trí trang trọng nhất của ngôi nhà và rất cao.
Mỗi khi thắp hương, gia chủ phải dùng thang hoặc làm như cầu thang cố định mới có thể đưa đồ cúng lên ban thờ.
Ngoài ra, nhà cổ ở những xã như Đức Vân, Bằng Vân, Thượng Ân thường có gác hiên làm bằng gỗ.
Trong thôn này thì nó còn rất là nhiều nhà như thế, cái thời đấy là nó đổi công nhau chứ không phải là thuê thợ làm hẳn như thế.
Mỗi một cái nhà làm này nó chuẩn bị 2-3 năm cây que các thứ là tự đi.
Xẻ gỗ trên rừng rồi thì đổi công nhau lấy trâu đi kéo về.
Để làm những cái kèo, những cái vành, những cái quá giang các thứ là đều phải làm thế hết.
Còn cái này là cái vôi này cũng phải đi tự đốt ở trên rừng ấy.
Đá vôi về đốt xong là về mới lại ngâm.
Ngâm xong 1-2 năm sau bắt đầu mới lại đi lấy cát.
Cát ở dưới suối về mới trộn vôi là xây bằng vôi vật.
Vật liệu xây của nó là vôi với lại.
Điểm nổi bật nhất của những ngôi nhà cổ này là mái ngói rất độc đáo, được xếp theo kiểu úp lật.
Điều này vừa tạo sự chắc chắn nhưng cũng làm cho mái nhà trở nên nổi bật.
Hiện nay, những ngôi nhà cổ như thế này ở huyện Ngân Sơn vẫn còn khá nhiều.
Một số ngôi nhà đã được gia chủ sửa chữa, cải tạo để phù hợp với cuộc sống hôm nay.
Nhưng cũng còn khá nhiều ngôi nhà vẫn giữ được nguyên vẹn từ khi xây dựng đến nay.
Thế hệ trước đến bây giờ thì vẫn muốn giữ cái bản sắc dân tộc riêng.

Giữ được cái nét truyền thống này.
Mặc dù địa hình rộng rãi, nhưng những ngôi nhà được xây dựng theo lối kiến trúc này.
Vẫn xây dựng khá liền kề nhau, đối xứng theo trục dài.
Điều này không chỉ tạo ra sự đông đúc cho thôn bản.
Mà còn thể hiện tinh thần đoàn kết cộng đồng của người dân nơi đây.
Cùng với sự phát triển, ngày nay những ngôi nhà có kiến trúc độc đáo này ngày càng ít đi.
Nhưng những ngôi nhà còn lại vẫn đang góp phần.
Làm phong phú bản sắc văn hóa dân tộc ở các địa phương.
Trong phần tin quốc tế, bầu cử Tổng thống Nga.
Tổng thống Vladimir Putin duy trì tỷ lệ ủng hộ trong các cuộc thăm dò dư luận.
Singapore đánh thuế khí thải gây hiệu ứng nhà kính từ năm 2019.
Chỉ còn một tháng nữa là đến ngày cử tri nước Nga đi bỏ phiếu bầu tổng thống.
Danh sách ứng cử viên đã được chốt với 8 người.
Hiện tại các ứng cử viên đang chuẩn bị bước vào vòng tranh luận trực tiếp.
Trong khi đó, các cơ quan thăm dò dư luận đang tích cực công bố các số liệu.
Về tỷ lệ ủng hộ các ứng cử viên cũng như tỷ lệ cử tri sẽ đi bỏ phiếu.
Theo số liệu của cả quỹ ý kiến xã hội cũng như cơ quan thăm dò dư luận.
Tổng thống đương nhiệm Vladimir Putin luôn có tỷ lệ ủng hộ cao nhất và ổn định ở mức khoảng 70%.
Đáng nói là tỷ lệ ủng hộ của ông Putin cách rất xa tỷ lệ ủng hộ của các ứng cử viên đứng sau.
Ví dụ như ông Vladimir Zhirinovsky của Đảng Dân Chủ Tự do Nga nhận được khoảng 6% ý kiến ủng hộ.
Giới quan sát tại chỗ nhận định chưa hề có yếu tố nào cản trở Tổng thống đương nhiệm Putin tái đắc cử nhiệm kỳ này.
Và cuộc đua sẽ chỉ diễn ra xung quanh các vị trí thứ hai và thứ ba.
Vào ngày 26 tháng 2 tới đây, lúc 13 giờ 10 phút theo giờ Moscow, tức 17 giờ 10 phút theo giờ Hà Nội.
Bốn ứng cử viên bao gồm các ông Gruzinin, Zhirinovsky và Ksenia Sobchak thuộc Đảng Sáng kiến Công dân.
Và ông Boris Titov thuộc Đảng Tăng trưởng sẽ cùng tham gia cuộc tranh luận trực tiếp trên đài phát thanh nước Nga.
Còn các cuộc tranh luận truyền hình đầu tiên sẽ diễn ra vào ngày 27 tháng 2 vào lúc 21 giờ 50 phút theo giờ Moscow.
Tất cả các ứng cử viên đều tham dự, trừ Tổng thống đương nhiệm Putin.
Tại Mỹ, Nhà Trắng cho biết Tổng thống Donald Trump sẽ ủng hộ những nỗ lực.
Nhằm cải thiện các biện pháp kiểm tra lý lịch của người mua súng.
Động thái diễn ra trong bối cảnh nước Mỹ gần đây đã chứng kiến rất nhiều vụ xả súng gây ra hậu quả thương tâm.
Phó thư ký báo chí của Nhà Trắng khẳng định Tổng thống Donald Trump đã nói chuyện với thượng nghị sĩ của Đảng Cộng hòa.
John Cornyn về một dự luật mà ông đã giới thiệu trước đó với thượng nghị sĩ của Đảng Dân Chủ.
Chris Murphy nhằm thúc đẩy việc tuân thủ của chính quyền liên bang và các tiểu bang.
Với việc kiểm tra lý lịch hình sự trước khi cho phép mua súng. Thông báo trên được đưa ra trong bối cảnh.
Diễn ra làn sóng phẫn nộ của học sinh, giáo viên và các nhà lập pháp Đảng Dân Chủ trên toàn nước Mỹ.
Kêu gọi Tổng thống Donald Trump và các nhà lập pháp Đảng Dân Chủ thắt chặt các biện pháp kiểm soát súng.
Vốn bị trì hoãn từ lâu sau vụ xả súng kinh hoàng xảy ra tại một trường trung học ở thành phố.
Thuộc bang Florida hôm 14 tháng 2 khiến 17 người thiệt mạng.
Hiện việc mua bán và sử dụng vũ khí tại nhiều bang ở Mỹ vẫn diễn ra mà không cần thông qua.
Bất kỳ sự rà soát nào về lý lịch cũng như tiền sử tâm lý.
Trong khi đó, một tòa án ở Peru vừa yêu cầu cựu Tổng thống Alberto Fujimori vừa được Tổng thống Pedro Pablo Kuczynski.
Ân xá ra hầu tòa liên quan tới vụ sát hại 6 người vào hồi năm 1992.
Phán quyết của Tòa án Hình sự Quốc gia Peru nêu rõ, cựu Tổng thống Fujimori không được hưởng quyền miễn truy tố.
Và lệnh ân xá không áp dụng trong trường hợp này. Các công tố viên yêu cầu đưa ông Fujimori và 23 người khác trình diện trước tòa.
Liên quan tới cái chết của sáu nhân vật thuộc phe cánh tả cách đây 26 năm.
Trước khi được trả tự do, ông Fujimori đã thụ án 12 năm trong bản án 25 năm tù giam vì nhiều tội danh.
Trong đó có việc ra lệnh thực hiện vụ sát hại nêu trên trong thời gian ông này làm tổng thống.
Trong quá trình thụ án, ông từng 3 lần nộp đơn xin ân xá vì lý do sức khỏe.
Luật sư của ông Fujimori nói rằng vẫn chưa rõ liệu cựu nhà lãnh đạo Peru có được hưởng quyền miễn truy tố một lần nữa hay không.
Quyết định trả tự do cho ông Fujimori đã gây nên một.

Nhiều thành viên nội các của Peru đã từ chức để bày tỏ phản đối việc cựu Tổng thống Fujimori được ân xá.
Mariana Sanchez, Al Jazeera. Bắt đầu từ năm 2019, Singapore sẽ đánh thuế khí thải carbon nhằm giảm lượng khí thải gây hiệu ứng nhà kính.
Đồng thời giúp các công ty nước này trở nên cạnh tranh hơn trong bối cảnh các thỏa thuận toàn cầu về chống biến đổi khí hậu có hiệu lực.
Đây là thông báo của Bộ Tài chính Singapore khi công bố các biện pháp giảm lượng khí thải carbon của quốc đảo này.
Theo Bộ trưởng Tài chính Singapore, một tấn khí thải sẽ bị đánh thuế 5 đô la Singapore, khoảng 3,8 đô la Mỹ từ năm 2019 đến năm 2023.
Sau đó sẽ có thể tăng lên tới 10 đến 15 đô la Singapore một tấn vào năm 2025.
Mức thuế này sẽ được áp dụng đối với toàn bộ những cơ sở sản xuất trong mọi lĩnh vực mỗi năm thải ra từ 25.000 tấn khí thải gây hiệu ứng nhà kính trở lên.
Theo nhà lãnh đạo trên, ước tính sẽ thu được gần 1 tỷ đô la Singapore tiền thu thuế từ khí thải trong 5 năm đầu tiên.
Ngoài ra, mức thuế mới sẽ khiến các công ty trở nên cạnh tranh hơn trong bối cảnh ngày càng có nhiều nước đề ra những giới hạn chặt chẽ hơn về lượng khí thải khi các thỏa thuận về chống biến đổi khí hậu có hiệu lực.
Sáu quả trứng rùa thuộc loài rùa hoàng gia cực kỳ quý hiếm vừa được tìm thấy nguyên vẹn trong một cái tổ nằm bên bờ sông miền Nam Campuchia.
Đây là khám phá ấn tượng đầu tiên.
Của năm 2018 vừa được Hiệp hội Bảo tồn Thiên nhiên Hoang dã, một tổ chức phi lợi nhuận quốc tế thông báo mới đây.
Trong một thông báo, Hiệp hội Bảo tồn Thiên nhiên Hoang dã đã triển khai người canh giữ an toàn đến khi rùa hoàng gia được ấp nở thành công.
Đây là một trong 25 loài rùa nằm trong danh sách đỏ cần được bảo tồn của thế giới và trong năm qua chỉ có 3 tổ được tìm thấy trên khắp Campuchia.
Chúng thường sinh sống tại khu vực rừng ngập mặn ven sông ở Campuchia, Thái Lan, Malaysia và Indonesia.
Loài rùa này không chỉ có giá trị bảo tồn mà còn mang ý nghĩa văn hóa đặc biệt đối với người dân Campuchia.
Bởi từ lâu đã được quốc vương Campuchia tuyên bố là tài sản của hoàng gia và nghiêm cấm tuyệt đối các hành vi săn bắt.
Đây là loài rùa từng có số lượng quần thể rất lớn, nhưng trước tình trạng bị đánh bắt lấy trứng và thịt quá mức, đến nay chỉ còn một số lượng rất nhỏ còn sống trong tự nhiên.
Quý vị khán giả thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.